Tỉnh Lâm Đồng vừa phê duyệt chương trình mỗi xã một sản phẩm giai đoạn 2021.
Với danh mục toàn bộ 12 huyện, thành phố trên địa bàn đăng ký 20 sản phẩm tham gia chương trình.
Cụ thể, đối tượng của chương trình chủ yếu là các sản phẩm hàng hóa và sản phẩm dịch vụ có nguồn gốc từ địa phương.
Đặc biệt là các sản phẩm đặc sản, đặc trưng trên cơ sở khai thác lợi thế về điều kiện sinh thái.
Nguồn gen, tri thức và công nghệ của tỉnh Lâm Đồng.
Tiêu biểu như thành phố Đà Lạt có sản phẩm trà và cao atiso, sản phẩm hồng sấy gió theo công nghệ Nhật Bản và hồng sấy dẻo.
Thành phố Bảo Lộc có sản phẩm lụa tơ tằm và quả măng cụt, huyện Lạc Dương có sản phẩm dịch vụ du lịch văn hóa truyền thống.
Du lịch cồng chiêng Lang Biang.
Được biết, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng hỗ trợ cho chương trình trên 13 tỷ đồng.
Trong đó ngân sách nhà nước hỗ trợ gần 8 tỷ đồng, còn lại vốn đối ứng của doanh nghiệp, hợp tác xã, tổ hợp tác và hộ gia đình tham gia chương trình.